Chuyển sang một số tin tức về an ninh trật tự.
Vận chuyển trái phép 7 bánh heroin.
Ba đối tượng Đinh Thị Nhung, chú Lào Cai.
Xù Thị Hoa, chú tỉnh Lai Châu.
Và Hoàng Bích Ngà, chú tỉnh Điện Biên.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Trong đó Nhung là đối tượng giữ vai trò.
Quan trọng trong đường dây và đã có.
Một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh vào dạng sáng.
Ngày 24 tháng 9, lực lượng phối hợp.
Đã chia làm nhiều tổ công tác chốt chặn.
Đột kích vào nhà nghỉ ở tổ năm.
Phường Hàm Rồng, thị xã Sapa.
Bắt quả tang ba đối tượng cùng tang vật là.
Bảy bánh heroin, một xe máy, bốn điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Ngà và Hoa.
Đã khai nhận mua ma túy của một đối tượng.
Giao dịch từ trước, sau đó mang về nhà nghỉ.
Tại tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa.
Để đưa cho Nhung mang đi bán.
Nhung khai nhận mua số heroin trên.
Với giá là 170 triệu đồng một bánh.
Và bán ra với mức là.
190 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên các đối tượng chưa kịp giao dịch.
Thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.